Đây là một băng nhóm vừa bị công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định bắt giữ sau khi đã gây ra 6 vụ cướp tài sản, bao gồm Kiều Trung Hậu 18 tuổi, Nguyễn Đức Kha 17 tuổi, Nguyễn Văn Tuấn 20 tuổi và Đinh Đặng Hiếu Nhân 21 tuổi, cùng trú tại huyện Tuy Phước.
Lợi dụng đêm khuya vắng vẻ, các đối tượng phục kích tại các tuyến đường ngoại thành Quy Nhơn, giáp ranh với huyện Tuy Phước, sử dụng hung khí tấn công người đi đường, cả nam lẫn nữ để cướp tài sản. Em bị bắt xe, em muốn cha mẹ biết nên em mượn tiền em lái xe, dán biển số xe xong dạo ra đường Cát Tiến qua lên Cát Hưng, xong cướp xuống ra ngoài.
Vì thua cờ bạc, băng nhóm này đã gây ra đến 7 vụ cướp để kiếm tiền gỡ gạc. Các đối tượng đã phạm tội.
Giữa tháng 11 năm 2019, ba đối tượng Trương Văn Hải, 29 tuổi, Trần Đình Ân, 21 tuổi.
Và Huỳnh Văn Trung, 26 tuổi, cùng trú tại huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã bị đưa ra xét xử về tội cướp tài sản. Cái hành vi của các bị cáo là hết sức manh động, coi thường tính mạng.
Sức khỏe của người dân, bị cáo sẵn sàng ra tay để chém hoặc là uy hiếp nạn nhân để nhằm mục đích để cướp cái tài sản và sử dụng tài sản đó cho việc ăn chơi. Đua đòi ăn chơi, thiếu hiểu biết pháp luật là con đường dẫn đến phạm tội.
Trong đó có tội phạm cướp giật tài sản. Và rồi, các đối tượng cướp tài sản đều phải nhận những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Tuy nhiên, bên cạnh sự đấu tranh trấn áp của lực lượng công an thì mỗi gia đình cần có trách nhiệm hơn nữa trong việc giáo dục, giám sát con em mình.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Bùi Văn Kiên, 49 tuổi.
Trú tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội, Nguyễn Khắc Ấn, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội và Nguyễn Đình Chiến, trú tại xã Đồn Xá, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam để điều tra về tội làm buôn bán tem giả, vé giả.
Ngày 9 tháng 11, Kiên mua hai cặp vé xem bóng đá và một vé lẻ mệnh giá 500.000 đồng do Liên đoàn bóng đá Việt Nam phát hành để xem trận Việt Nam các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE vào ngày 14 tháng 11.
Sau đó Kiên thấy có nhiều người hỏi mua vé nên nảy sinh ý định làm vé giả để bán kiếm lời.
Photocopy của Nguyễn Khắc Ấn đặt để đặt photocopy màu 180 vé bóng đá.
Ấn trực tiếp photocopy vé cho Kiên với số tiền công là 3.000 đồng một tờ A4.
Sau đó Kiên mang số vé giả trên ra khu vực quảng trường sân vận động quốc gia Mỹ Đình chào bán cho khách.
Chưa dừng lại, Kiên tiếp tục sản xuất vé giả trận đấu Việt Nam Thái Lan với thủ đoạn tinh vi hơn.
Kiên mua 30 chiếc tem dán trên vé.
Sau đó đến cửa hàng của Ấn đề nghị in vé.
Ấn đã bảo Chiến là nhân viên của cửa hàng thực hiện.
Vào tối ngày 18 tháng 11, Kiên đang chào bán vé giả cho khách thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thêm một vụ vận chuyển gần 120 kg pháo lậu từ biên giới phía Bắc vào Đắk Lắk vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện, bắt xử lý.
Qua công tác tuần tra trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Ea Khan, huyện Ea Leo.
Một tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện trên xe khách biển kiểm soát 47B.
Từ hướng Gia Lai qua Đắk Lắc.
Dưới khoang hành lý có 4 bao tải lớn, bên trong chứa gần 120 kg pháo hoa, pháo trứng và pháo dây.
Tài xế Nông Hoàng Dương, 31 tuổi, trú tại huyện Chư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Khai nhận số pháo này của ông Hoàng Văn Hắc, 53 tuổi, ở xã Ea Khan, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Sau đó, ông Hắc khai nhận đã mua số pháo này từ biên giới tỉnh Cao Bằng đưa vào Đắk Lắk bán kiếm lời trong dịp Tết sắp tới. Đầu tháng sau này là cưới con trai, cưới đón dâu con trai ấy, mà thấy hoàn cảnh không có tiền, nợ nần nữa rồi là cưới con nữa đấy, cũng bí là.
tài xế nông hoàng dương ba mươi một tuổi chú tại huyện chưa rút tỉnh đắk nông khai nhận số pháo này của ông hoàng văn hắc năm mươi ba tuổi ở xã ea khàn huyện ea lèo tỉnh đắk lắc